Vụ án số 62 2022. Kính thưa quý vị khán giả, những năm gần đây, cùng với sự phát triển của mạng Internet là sự xuất hiện của loại hình tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Trong đó, tội phạm đánh bạc và tổ chức đánh bạc dưới vỏ bọc là các sàn giao dịch theo mô hình nhị phân BO là loại hình tội phạm mới.
Với phương thức thủ đoạn rất tinh vi, chúng câu kết chặt chẽ với nhau và phải mất tới gần 15 tháng, Công an tỉnh Hải Dương mới thu thập được đầy đủ dữ liệu.
Triệt phá thành công đường dây đánh bạc dưới hình thức đa cấp này.
Chương trình hồ sơ vụ án kỳ này, mời quý vị và các bạn cùng theo dõi màn đấu trí đầy căng thẳng của các cơ quan tố tụng trong quá trình điều tra, truy tố, xét xử các đối tượng tội phạm.
Đầu năm 2020, qua công tác quản lý địa bàn, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Hải Dương đã phát hiện có một nhóm đối tượng không có công ăn việc làm ổn.
Có nhiều biểu hiện bất bình thường, tụ tập tại một số địa điểm trên địa bàn huyện Nam Sách, thành phố Hải.
Sau khi xác định được các đối tượng trong đường dây.
Yêu cầu tiếp theo của ban chuyên án cần phải khai thác.

để tránh việc đối tượng cầu trên cùng khóa hoặc xóa toàn bộ dữ liệu
Quá trình triệt phá thì thu được bằng được cái dữ liệu, tránh để cái đối tượng nó xóa trang web.
Cũng như là cất giấu những cái đồ vật công cụ để đăng nhập vào cái trang mạng.
Để tránh việc sau đó ảnh hưởng việc điều tra của cơ quan công an.
Ban chuyên án đã thống nhất.
lựa chọn thời điểm của bà chuyên án
Hợp nhất là lúc các đối tượng đang ngồi máy tính làm việc.
Ngày 8 tháng 4 năm 2022, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Hải Dương.
Phối hợp với công an thành phố Hà Nội, công an tỉnh Nghệ An bí mật khép chặt vòng vây.
Đến 14 giờ, theo lệnh của đồng chí trưởng ban chuyên án, các mũi trinh sát đồng loạt bất ngờ tấn công.
Thì mình muốn có những người cấp dưới là đại lý hoặc là người chơi thì mình sẽ phải đi sử dụng mối quan hệ của mình.
Tiếp tục đấu tranh trong 3 ngày tiếp theo.
Vỏ bọc của các đối tượng bị bóc gỡ và chúng bắt đầu khai nhận.
Khi mà tiếp xúc đến cái sàn này thì mình cũng chỉ nghĩ là nó là một dạng.
Đầu tư tài chính đơn thuần thôi.
Chứ không nghĩ là nó là một dạng cờ bạc qua pháp luật.
Thế nên là mình nhìn cái mô hình giao dịch ấy.
Mình nhìn thấy nó có biểu đồ đỏ, xanh đỏ với cả có biểu đồ lên xuống của tiền ảo.
Thế là mình bắt nhịp luôn và mình thấy nó là một mô hình mới. Đấy.
Thì bao giờ ở trong một cái cộng đồng này.
Đặt tên là San Vista.
Sau đó lôi kéo nhiều đối tượng tham gia làm cấp dưới cho mình.
Quá trình điều tra, Nguyễn Tuấn Anh khai nhận đối tượng đứng đầu để điều hành đường dây này là Lê Ngọc Tuấn.
Sinh năm 1983, biệt danh là Tuấn Sato.
Tuy nhiên, cơ quan công an vẫn chưa xác minh được rõ thân nhân, lai lịch của đối tượng này.
Nhằm phát triển hệ thống, Tuấn Anh hướng dẫn các cấp dưới thành lập nhóm Top Group.
Để lôi kéo người tham gia làm hệ thống sàn Vista, mua xe sang để quảng cáo hình ảnh bản thân.
Để lôi kéo được càng nhiều người chơi, Tuấn Anh càng được nhiều tiền hoa hồng.
Do đó ban đầu người chơi hiểu lầm đây là sàn giao dịch hợp pháp.
Khi tham gia rồi thì họ mới biết đây là hình thức đánh bạc.
Nhưng vì ham lời nên đã tích cực tham gia.
Lôi kéo người chơi.
Theo đó nếu thắng, người chơi được 95% số tiền đánh bạc.
Nếu thua thì mất toàn bộ số tiền.
Trong thời gian từ 29 tháng 12 năm 2021 đến thời điểm bị bắt là ngày 8 tháng 4 năm 2022.
Tổng số tiền giao dịch đặt cược của người tham gia đánh bạc trên sàn Vista.
Do đường dây của Tuấn Anh tổ chức.
Lên tới gần 2.000 tỷ đồng.
Mua bán chứng khoán là đã được nhà nước Việt Nam cho phép.
Và những cái sàn chứng khoán là niêm yết là công khai, minh bạch.
Nhưng mà đây cái trang web này là chúng tôi đã gửi đến công văn đến các cái cơ quan chức năng của Việt Nam.
Và xác định là những cái trang web này là không được cấp phép.
Kinh doanh trên bất cứ hình thức gì.

Hình thức mà chứng khoán ở Việt Nam quy định đấy thì.
Nếu mà đặt chứng khoán người ta thua và.
Thua một cái lượng phần trăm nhất định so với cái lượng tiền mà giao dịch chứng khoán người ta đặt.
Cũng như là cái việc mà người ta bỏ ra.
Có một cái thời gian phiên nhất định.
Các đối tượng chỉ lợi dụng trong vòng 1 phút là 60 giây đấy.
Trong đó có 30 giây đầu tiên là các đối tượng có thể đặt cược.
ba mươi giây sau tiếp theo là đối tượng có thể đặt cược
Là các đối tượng tính tiền thắng thua.
Thua là sẽ thua hết số tiền mình đặt cược.
Và thắng sẽ thắng được 95% số tiền đặt cược.
Bản chất đây là hành vi đánh bạc.
Chứ không phải là hành vi là sàn giao dịch chứng khoán.
Trong 3 ngày 21, 22 và 27 tháng 3 năm 2022.
Tòa án Nhân dân tỉnh Hải Dương đưa ra xét xử sơ thẩm.
vụ án hình sự số sáu mươi hai hai nghìn hai mươi hai
Hành vi của các bị cáo là nghiêm trọng.

Gây bất ổn an ninh mạng internet.
Bất bình trong quần chúng nhân dân.
Và là nguyên nhân phát sinh nhiều loại tội phạm khác.
Hội đồng xét xử nhận định.
Quyết định truy tố của cơ quan điều tra.
Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Hải Dương.
Về tội danh của các bị cáo là đúng người.
Đúng tội, đúng pháp luật.
Với các tội danh về đánh bạc và tổ chức đánh bạc.
Các đối tượng đã phải nhận mức án.
Từ 36 tháng tù treo đến 7 năm tù.
Riêng bị cáo Nguyễn Tuấn Anh.
Bị xử phạt với mức án cao nhất.
Năm 6 tháng.
Tuấn Anh thì như tôi cũng đã trao đổi.
Là bị cáo này.
Là được xác định.
Là đối tượng là chủ mưu.
Vị trí số 1 trong vụ án này.
Và bị cáo này.
Đã bị xét xử.
Hai tội danh.
Một là tội tổ chức đánh bạc.
Theo điều khoản 2 của điều 300.
Bộ luật hình sự.
Và tội đánh bạc.
Theo quy định tại khoản 2.
Của điều 321 Bộ luật Hình sự.
Căn cứ cái việc quyết định phạt đối với bị cáo.
Theo quy định là phải áp dụng.
Điều luật nêu trên.
Đánh bạc, tổ chức đánh bạc.
Cùng với việc xem xét.
Các tình tiết tăng nặng, giảm nhẹ.
Đối với bị cáo.
Nhân thân bị cáo.
Để ra cái mức hình phạt như bản án.
Mà tòa án đã tuyên.
Đây là vụ đánh bạc.
Và tổ chức đánh bạc.
Theo hình thức đa cấp.
Có quy mô lớn.
Lần đầu tiên xảy ra.
Trên địa bàn tỉnh Hải Dương.
Điều đáng nói từ vụ án này.
Có thể thấy phạm vi hoạt động.
Của các loại tội phạm công nghệ cao.
đang dần dịch chuyển từ đô thị lớn.
Về các vùng ven biển.
Để lôi kéo được nhiều người tham gia.
Thông qua chương trình hồ sơ vụ án kỳ này.
Chúng tôi cảnh báo người dân.
Tuyệt đối không để bị câu kéo.
Không tham gia cá cược đánh bạc tiền.
Các sàn tiền ảo qua mạng internet.
Bởi vì biết đâu chúng ta sẽ là đồng phạm.
Tiếp tay cho các đối tượng đánh bạc.
Và tổ chức đánh bạc.
Đến đây chúng tôi cũng xin được kết thúc.
Chương trình hồ sơ vụ án kỳ này.
Cảm ơn quý vị khán giả đã dành thời gian theo dõi.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.